Ngày 29 tháng 11, UBND tỉnh Gia Lai tổ chức họp báo thông tin về công tác chuẩn bị cho Ngày Cà phê Việt Nam lần thứ 3 năm 2019.
Với trên 110 gian hàng của các doanh nghiệp sản xuất, chế biến cà phê thuộc Hiệp hội Cà phê Cacao Việt Nam và 6 tỉnh có diện tích cà phê lớn.
Gồm 5 tỉnh Tây Nguyên và Sơn La. Chương trình tập trung vào việc quảng bá tôn vinh giá trị, hình ảnh của cà phê Việt Nam.
Khẳng định vai trò và sự đóng góp của ngành cà phê Việt Nam với người tiêu dùng trong nước và thế giới.
Dự kiến sẽ có gần 70 doanh nghiệp nước ngoài đến từ 12 quốc gia trên thế giới tham gia ngày hội.
Đặc biệt, trong ngày hội cà phê Việt Nam lần này sẽ là lần đầu tiên diễn ra chương trình trải nghiệm pha chế, thưởng thức cà phê miễn phí tại con đường cà phê Pleiku.